Thưa quý vị, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi làm ăn, học tập ở xa về quê ăn Tết.
Có nhu cầu cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Công an Nghệ An đã bố trí cán bộ tăng cường giờ làm việc trong những ngày nghỉ Tết.
Để thu nhận hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân và cấp tài khoản định danh điện tử.
Thực hiện đợt cao điểm cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Phục vụ bà con đi làm ăn ở nơi xa, học tập, về quê ăn Tết.
Mà chưa làm thủ tục căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Công an các đơn vị địa phương đã chuẩn bị chu đáo các điều kiện, phương tiện, máy móc, tập trung lực lượng.
Tổ chức 24 trên 24 giờ tại các trụ sở và thành lập các tổ công tác lưu động đến từng xã phường thị trấn.
Để tiếp nhận yêu cầu làm căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Vào tất cả các ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Đặc biệt đối với các trường hợp người già, người tàn tật không thể đi lại.
Lực lượng công an đã bố trí người đón công dân đến trụ sở đơn vị làm căn cước công dân.
Kết quả từ ngày 27 Tết đến ngày mùng 4 Tết, các lực lượng chức năng đã thu nhận trên 10.000 hồ sơ.
Cấp căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử mức độ 1 và 2 cho công dân.
Kết thúc kỳ nghỉ Tết, người dân ở khắp các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Đã bắt đầu trở lại thành phố Hồ Chí Minh để làm việc và học tập.
Nhằm tiếp sức cho người dân trên hành trình mưu sinh.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường bộ Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức phát nước suối, khăn lạnh và xăng miễn phí.
Cho người dân lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Tại quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đặt các bảng thông báo từ xa với nội dung.
Điểm tặng nước suối, khăn lạnh, xăng miễn phí, đồng hành cùng người tham gia giao thông.
Trở lại làm việc đầu năm mới để người dân dễ dàng nhận biết và thuận tiện.
Trong việc dừng phương tiện nhận những phần quà ý nghĩa này.
Ngoài việc phát tặng nước suối, khăn lạnh và xăng miễn phí, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường bộ Công an tỉnh Bạc Liêu còn nhắc nhở người dân điều khiển xe máy nghiêm chỉnh.
Chấp hành các quy định về giao thông đường bộ, đặc biệt lưu ý tuyệt đối không điều khiển.
Phương tiện khi đã uống rượu bia.
Chỉ trong một buổi sáng, hơn 4.000 chai nước suối và hàng chục lít xăng miễn phí.
Đã được trao tận tay người dân trên hành trình trở lại làm việc và học tập.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, tiếp sức người dân trên con đường mưu sinh.
Qua đó cũng góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát giao thông Bạc Liêu.
Vì dân phục vụ.
Thưa quý vị, để góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Công an xác định mục tiêu đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy toàn diện.
Về chức năng nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức cán bộ, cơ chế lãnh đạo, chỉ huy.
Phân công, phân cấp, cơ sở vật chất, hậu cần, trang bị, phương tiện.
Đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Trong 3 năm qua, việc xây dựng công an xã chính quy đã khẳng định một chủ trương lớn.
Mang tầm chiến lược của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nhằm chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Kịp thời lắng nghe và giải quyết những tâm tư nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Ngay từ đầu và tại cơ sở.
Với phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Lực lượng công an xã chính quy đã và đang ghi những dấu ấn bằng những việc làm thiết thực.
Cụ thể. Ghi nhận của nhóm phóng viên tại xã Giao Phong, xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Đầu tiên của tỉnh Nam Định.
Là một trong 9 xã ven biển của tỉnh Nam Định. Ngay sau khi đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng cao năm 2021, xã Giao Phong được tỉnh Nam Định và huyện Giao Thủy lựa chọn.
Tiếp tục xây dựng và công nhận xã nông thôn mới kiểu mẫu vào năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện nhiệm vụ, bắt tay ngay vào từng phần việc cụ thể.
Ban chấp hành Đảng bộ xã ban hành nghị quyết chuyên đề.
Ubnd xã xây dựng kế hoạch, đồng thời phân công cán bộ công chức phụ trách từng tiêu chí.
Với những bước đi nhanh, mạnh, thận trọng và vững chắc.
Trong đó, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội là yếu tố then chốt.
Là cơ sở để thực hiện thành công các tiêu chí còn lại.
Lực lượng công an chính quy về địa phương chúng tôi đã giúp địa phương trong rất nhiều các lĩnh vực.
Trong đó đặc biệt là lĩnh vực an ninh trật tự.
An ninh chính quy là nòng cốt, trong đó là xây dựng để phát triển kinh tế xã hội là nền tảng ổn định chính trị.
Và an ninh tốt thì mọi cái việc phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của địa phương đều làm tốt.
Để việc triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảm bảo tính hiệu quả thiết thực, Ban Thường vụ huyện ủy Giao Thủy đã ban hành kế hoạch số 47 KH HU.
Và chương trình hành động số 17 CTRHU để tổ chức triển khai thực hiện.
Đây chính là cơ sở để công an các xã, trong đó có Giao Phong, sớm ổn định tình hình.
Phát huy hiệu quả chức năng, nhiệm vụ khi về cơ sở.
Thời gian vừa qua thì lực lượng công an huyện Giao Thủy đã phân công nhiệm vụ cho các đồng chí.
Xuống các xã để đảm bảo đúng yêu cầu mục tiêu đề ra.
Lực lượng công an xã khi đã xuống địa bàn thì đã khẩn trương nắm bắt tình hình.
Rồi là bám sát địa bàn, xây dựng các mô hình toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và mô hình camera an ninh khẩn trương tham mưu cho Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn để đảm bảo về cái an ninh trật tự.
Với 5 cán bộ chiến sĩ, ngay khi nhận nhiệm vụ.
Công an xã Giao Phong đã nhanh chóng chủ động nắm chắc tình hình.
Tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo, huy động cả hệ thống chính trị.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, góp phần tạo môi trường ổn định.
Để phát triển kinh tế xã hội và xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu tại địa phương.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, lực lượng công an xã đã tham mưu cho Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xây dựng các nghị quyết, các kế hoạch đảm bảo.
Lãnh đạo chỉ đạo trong việc thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an xã cũng phối hợp với các cơ quan, ban ngành đoàn thể.
Rồi là đồn biên phòng trong cái nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Từ việc gần dân, sát dân, tạo được sự tin yêu của quần chúng nhân dân.
Công an Giao Phong đã huy động được sức mạnh tổng hợp của nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với 11 tổ cựu chiến binh tự quản.
Về an ninh trật tự nằm trên địa bàn 11 xóm.
Những năm qua, các thành viên cựu chiến binh đã trở thành cánh tay nối dài.
Tích cực trong công tác phòng ngừa, nêu cao tinh thần cảnh giác cũng như tố giác tội phạm.
Mỗi một chi hội chúng tôi thành lập từ 5 đến 7 người.
Để tức là phối kết hợp cùng với các cái đồng chí tức là an ninh của xóm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát ở trên địa bàn của khu vực xóm mình.
Để đảm bảo tức là có các cái vấn đề gì liên quan đến.
An ninh trật tự, nắm thông tin, nắm tình hình.
Rồi là báo cáo về với lực lượng công an xã để can thiệp kịp thời.
Điện chiếu sáng được hoàn thiện 100%.
Hệ thống camera an ninh được phủ kín toàn địa bàn.
Tỷ lệ hồ sơ thủ tục giải quyết trực tuyến mức độ 3, 4 đạt gần 70.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Không có người khiếu kiện vượt cấp trái pháp luật.
Đó là những gì mà người dân xã Giao Phong được thụ hưởng.
Khi an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo. Trước đây ở dưới địa phương chúng tôi, dù sao chăng nữa là nó vẫn còn có cái tình cảm nể nang. Nhưng các anh ấy về làm về thì nó vẫn có nể nang tình cảm, nhưng mà về pháp luật không có tình cảm. Mà coi như là việc quan là cứ ngay thẳng nhắc nhở, sau đó rồi đến cái việc là thực hiện, nếu như những người mà đã vi phạm còn mời gọi lên để chỉnh đốn, nếu không được thì có dùng các biện pháp của nhà nước.
Cái đó tôi thấy là rất là hay, rất là tốt cho địa phương chúng tôi.
Để đáp ứng được cái nhiệm vụ công an trong tình hình mới tới đây.
Thì là nhiệm vụ và cái việc rất là nặng nề về cái cơ sở vật chất.
Thì địa phương chúng tôi đã có cái quy hoạch về đất.
Để khi nhà nước có cái chủ trương đầu tư sẽ sẵn sàng có cái đất để xây dựng cơ sở vật chất.
Chỗ làm việc cho anh em.
Còn hiện tại thì địa phương cũng đã tạo điều kiện về cơ sở vật chất ban đầu.
Là đảm bảo đầy đủ.
Cho anh em hoạt động, đặc biệt là nơi tiếp nhân dân.
Đã tạo điều kiện và nhân dân.
Xây dựng nông thôn mới chỉ có điểm khởi đầu, không có điểm kết thúc.
Nhận thức rõ mục đích của chương trình.
Cán bộ đảng viên đều phải gương mẫu trong mọi phong trào ở cơ sở.
Thì hiệu quả mới bền vững.
Và lực lượng công an xã Giao Phong cũng gương mẫu đi đầu.
Trong thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Để góp phần đưa Giao Phong là điểm sáng.
Là lá cờ đầu của huyện Giao Thủy trên các lĩnh vực.